Sau khi tỉnh Thanh Hóa xuất hiện các ổ dịch cúm gia cầm AH5N6 vào đầu tháng 2.
Các doanh nghiệp, chủ trang trại, hộ chăn nuôi đã và đang sử dụng vaccine Navet Vifluvac.
Phòng cúm Ah5N1 và cúm Ah5N6 tiêm phòng cho đàn gia cầm.
Theo thống kê, có 8 huyện đã tổ chức tiêm phòng cúm cho gần 3 triệu con gia cầm trong và ngoài vùng dịch.
Ngoài ra, các doanh nghiệp trang trại chăn nuôi tự tổ chức tiêm vaccine cho khoảng hơn 2 triệu con.
Đến thời điểm này, các địa phương trong tỉnh Thanh Hóa đã tiêm vaccine phòng cúm cho hơn 7 triệu con gia cầm.
Đạt tỷ lệ gần 60% tổng số lượng phải tiêm phòng.